Sau thời gian nghị án kéo dài, vào ngày 21 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã tuyên án đối với 15 bị cáo trong vụ án mua bán người dưới 16 tuổi.
Làm giả tài liệu của cơ quan và sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Hội đồng xét xử nhận định do các bị cáo hầu hết có hoàn cảnh khó khăn, phạm tội lần đầu.
Kém hiểu biết về pháp luật nên đã tuyên các mức án thấp hơn hoặc bằng khung thấp nhất.
Mà phía viện kiểm sát đề nghị.
Cụ thể, hai bị cáo Chu Thị Cúc Phương sinh năm 1982, lĩnh án 23 năm tù.
Và bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Như sinh năm 1993, lĩnh án 21 năm tù.
Về tội mua bán người dưới 16 tuổi và tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Bị cáo trong nhóm bán con bị tuyên phạt từ 5 đến 9 năm tù về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Đối với các bị cáo trong nhóm mua con thì hội đồng xét xử xét thấy.
các bị cáo trong nhóm mua con bị tuyên phạt từ năm đến chín năm tù về tội mua bán người dưới mười sáu tuổi
Con để nuôi, nhưng vì để làm thủ tục cho các bé nên đã phải làm giấy tờ giả.
Chính vì thế, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mỗi bị cáo phạt số tiền là 40 triệu đồng.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2021 đến cuối tháng 8 năm 2022.
Phương thực hiện 4 vụ mua bán trẻ sơ sinh, còn Như thực hiện 5 vụ.
Trong đó thì có một vụ, hai bị cáo cùng nhau phối hợp để thực hiện.
Hai bị cáo mua mỗi trẻ sơ sinh với giá từ khoảng 10 triệu đồng.
Đến khoảng hơn 30 triệu đồng rồi đem bán mỗi trẻ sơ sinh với giá khoảng trên 40 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Chánh.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Có liên quan đến hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Thuộc khóm 2 thị trấn Cái Đôi Vàm.
Theo hồ sơ, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Nguyễn Văn Chánh đã tham mưu cho Chủ tịch Hội đồng phương án bồi thường.
Nguyễn Văn Chánh biết rõ phần đất thửa 23, 27, 80 của Ủy ban Nhân dân thị trấn Cái Đôi Vàm quản lý.
Nhưng vẫn yêu cầu ông Nguyễn Nhấn người địa phương ký khống giấy sang nhượng đất nuôi tôm với bà Hường.
Và chỉ đạo ông Nguyễn Văn Ly, công chức địa chính, thành viên hội đồng, lập khống hồ sơ để bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư gây thiệt hại cho nhà nước hơn.
Sau khi được bồi thường thì Tránh và Nhấn chia nhau tiêu xài.
Ngoài Nguyễn Văn Chánh, Nguyễn Văn Nhấn và Nguyễn Văn Đi cũng bị khởi tố về hành vi trên.
Tình hình tội phạm trên không gian mạng lợi dụng công nghệ để lừa đảo đã và đang diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân và trật tự an toàn xã hội.
Tuy lực lượng chức năng đã tích cực vào cuộc.
Thế nhưng lừa đảo qua mạng vẫn xảy ra với muôn hình vạn trạng.
Và nhiều người thì vẫn bị sập bẫy kể cả với những chiêu thức cũ.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Anh sinh năm 2001 và Nguyễn Xuân Hà sinh năm 2000.
Trú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định.
Khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức đăng các tin bài môi giới mại dâm trên mạng xã hội Telegram.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay, hai đối tượng đã tạo lập hơn 50 nhóm gái gọi.
Checker trên toàn quốc với khoảng hơn 25.000 thành viên tham gia.
Khi có khách liên hệ mua dâm, các đối tượng sẽ yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc rồi chiếm đoạt.
Bọn em lên Telegram tìm hiểu thì thấy nhiều người có nhu cầu mua dâm.
Nên là bọn em đã nảy sinh ý định thì khách sẽ cọc thì là bọn em sẽ chiếm đoạt cái tiền cọc đấy.
Chiếm đoạt tiền cọc từ bao nhiêu đến bao nhiêu? 500.000 đến 2.
năm trăm linh đến hai
Đánh vào nhu cầu hay tâm lý sợ hãi liên quan đến pháp luật hoặc sự tham lam của một bộ phận người dân.
Các đối tượng lừa đảo đã thực hiện nhiều chiêu trò để chiếm đoạt tài sản của người khác thông qua mạng xã hội.
Như nạn nhân này, với ý định mua quần áo trẻ em về bán thêm.
Khi thấy trên các trang mạng Facebook giao bán với giá rẻ.
Chị đã sẵn sàng đặt cọc số tiền lớn để giao dịch.
Tuy nhiên, rẻ hơn thì chưa thấy đâu.
Chỉ thấy số tiền đã mất không thể lấy lại được.

Có thể là tìm hiểu kỹ hơn để có thể không rơi vào cái trường hợp như của mình. Các đối tượng lừa đảo chiếm dụng tài sản trên không gian mạng, hoạt động chuyên nghiệp, có tổ chức, có phân công cụ thể.
Xây dựng kịch bản chi tiết cho từng giai đoạn phạm tội.
Chỉ một phút lơ là, thiếu kiến thức cơ bản, người dân sẽ dễ bị sập bẫy. Thời gian qua có rất nhiều.
Các vụ lừa đảo để em cũng biết được tình hình mối nguy hiểm này nên em cũng cảnh giác. Cộng thêm nữa là nhờ được các chú công an hướng dẫn em lại càng tự tin hơn khi mà có những thành phần.
Đảo thì em sẽ liên hệ ngay tới công an ạ.
Không nên nghe theo những cuộc gọi lạ khi mà mình không biết thông tin chính xác cụ thể của họ là gì.
Qua công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Chúng tôi xác định đánh giá về những nguyên nhân phát sinh tội phạm.
Thứ nhất là do người dân kém sự hiểu biết về công nghệ.
Cái thứ hai là do đời sống kinh tế khó khăn, thiếu việc làm.
Nên là khi được chào mời tham gia vào các hoạt động.
Trên mạng thì là người dân tham gia và bị lừa.
Và có thể là người dân là không quan tâm đến những cái tuyên truyền về phương thức thủ đoạn.
Của đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của lực lượng công an.
Dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm lừa đảo qua mạng chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp, xu hướng gia tăng với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Gây thiệt hại lớn về tài sản của người bị hại.
Vì vậy, người dân cần tự trang bị kiến thức phòng ngừa nếu gặp những tình huống khả nghi.
Cần báo cho cơ quan công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khen thưởng đối với những tập thể cá nhân xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá ba chuyên án ma túy có quy mô lớn xuyên quốc gia.
Bắt giữ hàng chục đối tượng được trang bị vũ khí.
Trước đó, công an các quận Gò Vấp, Tân Phú, Tân Bình đã phát hiện các đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy có yếu tố nước ngoài, hoạt động liên tỉnh, liên quận.
Với nhiều nhánh phân nhánh tiêu thụ hàng cấm.
Các lực lượng đã khởi tố 61 bị can, xử lý hành chính 14 đối tượng.
Ngăn chặn hơn 42,6 kg ma túy các loại tuồn ra ngoài xã hội.
Thu giữ 4 khẩu súng tự chế có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Một lựu đạn, đồng thời làm rõ được đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Và tập trung lực lượng để phối hợp truy bắt xét xử.
Với những thành tích trên thì ngày 21 tháng 5, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khen thưởng.
Đối với những tập thể cá nhân xuất sắc trong đấu tranh khám phá chuyên án.
Lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Kạn vẫn đang nỗ lực tiếp cận hiện trường.
Tìm kiếm ba người trong một gia đình bị vùi lấp trong vụ sạt lở đất vào đêm qua ngày 21 tháng 5.
Theo báo cáo nhanh từ Văn phòng Ban Chỉ huy về phòng chống thiên tai tỉnh Bắc Kạn.
Đêm ngày 21 tháng 5 và dạng sáng ngày 22 tháng 5.
Tại thôn Phiêng Phục, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn đã xảy ra vụ sạt lở đất vùi lấp ba người trong một gia đình.
Vào sáng ngày hôm nay, thì lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo.
Xử lý vụ việc. Hiện lực lượng chức năng đang nỗ lực tiếp cận hiện trường tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở.
Liên quan đến vụ án đưa nhận hối lộ tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vào ngày 21 tháng 5, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố thực hiện lệnh bắt tạm giam thêm 3 bị can có liên quan.
Gồm Nguyễn Thế Hùng, nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Sầm Sơn.
Lê Huy Hoàng và Cao Xuân Hiệp là phó giám đốc.
Và nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn.
Nguyễn Thế Hùng và Cao Xuân Hiệp bị khởi tố điều tra về tội nhận hối lộ.
Lê Huy Hoàng bị khởi tố điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như vậy, tính đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với 26 đối tượng.
Về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án tham nhũng có số lượng đối tượng bị khởi tố nhiều nhất từ trước đến nay.
Thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Thanh Hóa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Quang Hào, trú tại thành phố Hà Nội, tạm trú tại tỉnh Quảng Nam.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tài chính và Phát triển Năng lượng để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào đầu tháng 3 năm 2024.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Giang tiếp nhận vụ án hủy hoại rừng do hạt kiểm lâm huyện Tây Giang khởi tố và chuyển đến.
Quá trình điều tra xác định trong khi thực hiện dự án đường dây 110 kV đấu nối nhà máy thủy điện Truhi vào lưới điện quốc gia đoạn 2.
Do Công ty Cổ phần Tài chính và Phát triển Năng lượng làm chủ đầu tư, Lê Quang Hào đã hợp đồng với các đơn vị thi công thực hiện.
Mặc dù chưa được cấp có thẩm quyền phê duyệt chuyển đổi mục đích sử dụng rừng.
Nhưng Lê Quang Hào vẫn chỉ đạo đôn đốc các đơn vị thi công triển khai dự án tại các vị trí thuộc rừng tự nhiên.
Thuộc địa bàn các xã Lăng, A Tiêng, Giang của huyện Tây Giang. Hậu quả gây thiệt hại hơn 1,7 hectare rừng tự nhiên.
Một đường dây mua bán tinh dầu có chứa chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê phát hiện, triệt xóa.
Ba đối tượng bị bắt là Đặng Phú Quý, Đặng Minh Huy cùng chú tại quận Thanh Khê.
Và Trương Đình Nhật, chú tại huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắc.
Qua công tác nắm tình hình tại địa chỉ số 442 Nguyễn Phước Nguyên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê.
Đã phối hợp bắt quả tang Quý đang mua bán tinh dầu chứa chất ma túy, thu giữ khoảng 2 lít tinh dầu và nhiều dụng cụ để sang chiết.
Mở rộng điều tra, công an quận Thanh Khê bắt giữ thêm Nhật và Huy, thu giữ thêm một chai tinh dầu có chứa chất ma túy.
Tổng số tinh dầu ma túy thu giữ được là 3,5 lít.
Các đối tượng thừa nhận đây là loại tinh dầu có chứa ma túy, thường được Huy và Quý góp tiền để đặt mua từ một thanh niên.
Không rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán lại kiếm lời.
Đối tượng khách hàng chủ yếu là thanh thiếu niên, học sinh trên địa bàn.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội phối hợp với lực lượng chức năng vừa kiểm tra kho lạnh tại huyện Mê Linh.
Qua đó phát hiện hàng chục tấn thực phẩm có dấu hiệu nhập lậu.
Kiểm tra kho lạnh tại khu công nghiệp Quang Minh, thị trấn Quang Minh, huyện Mê Linh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 11,9 tấn dạ dày lợn có nhãn chữ nước ngoài do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện chủ hàng chưa xuất trình được các hóa đơn giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của lô hàng.
Lực lượng quản lý thị trường đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cao điểm tháng hành động vì an toàn thực phẩm.
Trong thời gian qua, Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm được đẩy mạnh.
Để góp phần đấu tranh hiệu quả với các hành vi vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Chủ động phối hợp với các cấp các ngành, tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát các loại thực phẩm.
Bày bán tại các cửa hàng tạp hóa, các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ, các khu vực trung tâm mua sắm.
Nhất là các hàng quán gần trường học trên địa bàn.
Đây là những khu vực được lực lượng công an tập trung kiểm tra, kiểm soát thường xuyên và đột xuất.
Nhằm chấn chỉnh các hành vi vi phạm nếu có.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 thành phố tiến hành kiểm tra, rà soát tất cả các cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố. Qua đó kiểm tra nhắc nhở đối với tất cả các cơ sở, nhất là đối với các cơ sở kinh doanh đồ ăn vặt tại các trường học. Thì bởi vì những cái điểm trường này thì rất nhiều các em học sinh, những cái giờ giải lao, giờ ra chơi thì đến điểm để ăn vặt thì rất dễ xảy ra cái tình trạng ngộ độc thực phẩm.
Qua công tác kiểm tra kiểm soát cho thấy, hầu hết các cơ sở kinh doanh vận chuyển các mặt hàng thực phẩm.
Trên địa bàn thành phố đều tuân thủ các quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sau khi được tuyên truyền, nhắc nhở, nhiều cửa hàng tạp hóa, cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Đã chủ động hợp tác với các lực lượng chức năng xử lý các mặt hàng không rõ nguồn gốc và cam kết không vi phạm.
Có đoàn công an và quản lý thị trường.
Vào kiểm tra, tôi cũng có một tí sai sót nhưng mà sẽ hứa lần sau là không còn cái gì mà để phải nhắc nhở nữa.
Trước khi nhập hàng thì mình phải xem xét cái gì nó của mình thì mình mới nhập.
Còn mà không rõ nguồn gốc thì mình thôi.
Tôi thì cũng mới ra đây để kinh doanh nên là có nhiều quy định thì tôi chưa nắm được rõ.
Nhưng mà sau buổi hôm nay khi được các anh hướng dẫn và chỉ hướng dẫn và.
Chỉ đạo thì tôi đã rút ra được thêm rất là nhiều kiến thức. Thì tôi sẽ lựa chọn những mặt hàng rõ nguồn gốc xuất xứ và đảm bảo các.
tôi thì cũng mới ra đây để kinh doanh nên là có nhiều quy định thì tôi chưa ngắm được rõ
Trong đợt cao điểm, Công an thành phố Yên Bái đã phối hợp với các đơn vị tiến hành kiểm tra.
Phát hiện 7 trường hợp, phạt tiền gần 20 triệu đồng về các vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Qua đó đã góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự, được cấp ủy chính quyền và người dân ghi nhận, đánh giá cao.
tuy nhiên trước thực trạng vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm
Vệ sinh an toàn thực phẩm đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Thời gian tới, lực lượng công an cần tăng cường công tác nắm tình hình.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cảnh sát kinh tế vẫn sẽ tiếp tục phối hợp với đội quản lý thị trường.
Triển khai kế hoạch tháng hành động về an toàn thực phẩm đến các cơ sở kinh doanh.
Kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở chấp hành tốt các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để tránh gây ảnh hưởng đến các em học sinh và người tiêu dùng.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cấp, các ngành thì người tiêu dùng cần tìm hiểu kỹ.
Nhận biết, lựa chọn và sử dụng các sản phẩm, thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, kịp thời phát hiện.
Cung cấp cho cơ quan chức năng thông tin liên quan đến các cơ sở, tổ chức cá nhân.
Có hành vi vi phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phát huy trách nhiệm vì sức khỏe cộng đồng của mỗi cá nhân, mỗi gia đình.
Sáng nay, Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang tích cực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 h đêm ngày 21 tháng 5 tại tỉnh lộ 2.
Đoạn qua xã Dreysap, huyện Krông Anna.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe máy mang biển kiểm soát 71C2 55724 trên.
Có hai người là anh Nguyễn Công Vinh, 21 tuổi, chú huyện Krông Anna.
Và em Lê Ngọc Quốc, 16 tuổi, học sinh lớp 10 trường Cao đẳng nghề Tây Nguyên.
lưu thông theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột đi huyện Krông Anna.
khi đến địa điểm trên đã tông vào xe máy măng biển kiểm soát bốn mươi bảy b hai bốn mươi tám nghìn năm trăm tám mươi bốn
8584, trên xe có hai người là anh Iun Adrong 25 tuổi và em Ifan Berkrong 17 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến cả bốn người tử vong tại chỗ.
Hiện nguyên nhân đang được công an điều tra làm rõ.
Nhằm kịp thời tiếp nhận và xử lý các thông tin về sự cố tai nạn giao thông đường sắt.
Các yếu tố có nguy cơ uy hiếp an toàn chạy tàu do các cá nhân tổ chức cung cấp.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa công bố số điện thoại đường dây nóng.
Về an toàn giao thông đường sắt.
số điện thoại đường dây nóng là ba trăm sáu mươi chín một trăm mười tám một trăm mười tám
Do Trung tâm Điều hành Vận tải Đường sắt thuộc Tổng Công ty Đường sắt quản lý.
Đường dây nóng được chính thức sử dụng từ ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Trung tâm điều hành vận tải đường sắt quản lý số điện thoại đường dây nóng.
Đảm bảo các tính năng ghi âm cuộc gọi, lưu số điện thoại của người gọi.
Tiếp nhận và xử lý thông tin kịp thời, thông báo ngay đến đơn vị.
Chức danh có trách nhiệm giải quyết theo các quy định hiện hành.
Của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về công tác đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Các đơn vị thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam quán triệt người lao động trong đơn vị.
Nghiêm chỉnh thực hiện việc báo tin và xử lý tin báo theo đúng quy định trách nhiệm.
Của các tổ chức cá nhân tham gia hoạt động trên đường sắt quốc gia.
Trong việc giải quyết sự cố tai nạn giao thông đường sắt của tổng công ty.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng yêu cầu các công ty bảo trì đường sắt.
Niêm yết số điện thoại đường dây nóng tại các điểm giao cắt với đường sắt.
Như đường ngang có gác, đường ngang cảnh báo tự động.
Cần gác chắn tự động, lối đi tự mở, các cung đường, cung cầu.
Các doanh nghiệp kinh doanh vận tải đường sắt niêm yết số điện thoại đường dây nóng.
Tại các cơ sở làm việc trên các đoàn tàu.